Tuy nhiên, để có cơ sở và đánh giá toàn diện, rất cần sự vào cuộc sát sao của các cơ quan chức năng.
Đồng thời, nhà máy cần có quy trình xúc rửa đường ống, xử lý số nước còn tồn đọng một cách có trách nhiệm và theo một quy trình nghiêm ngặt.
Còn về phía các chuyên gia, điều mà họ quan tâm chính là sau sự cố như thế này, các nhà máy nước sạch có những biện pháp như thế nào để ngăn chặn ngay từ nguồn những chất ô nhiễm.

Trong trường hợp này là ranh giới an toàn ở đây là như thế nào?
Thế thì có ranh giới an toàn thì người ta bảo vệ ranh giới an toàn như thế nào?
Bởi vì thực ra cái hồ nằm ở dưới, còn xung quanh là không có gì khống chế.
Đáng nghĩa là cái hồ đấy phải được cách ly toàn bộ, chỉ có lấy nước sông Đà vào thôi.
Không được có một bất cứ một nguồn nào trên mặt trên trên bờ hồ mà trên bờ sông mà có thể chảy xuống được mới đúng nguyên tắc của một cái bảo vệ. Cái đó mới đang quan trọng.
Sau khi thau rửa bể chứa, xúc xả đường ống từ 21 h ngày hôm qua.
Nước sạch sông Đà đã cấp nước trở lại cho hàng vạn hộ dân.
Tuy nhiên, việc nguồn nước đã thực sự đảm bảo an toàn hay chưa thì vẫn cần sự vào cuộc tích cực.
Và sát sao hơn nữa của các cơ quan chức năng trong việc kiểm tra, thẩm định và công bố.
Và hiện các cơ quan chức năng vẫn đang khuyến cáo người dân chỉ dùng nước này để sinh hoạt.
Chứ chưa vội dùng để ăn uống.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An phát thông báo về đặc điểm nghi phạm.
Giết người cướp tài sản xảy ra tại Bảo hiểm xã hội huyện Quỳnh Lưu.
Theo đó, trong quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã tìm được phương tiện.
Là chiếc xe mô tô biển kiểm soát 37F2 0188, nhãn hiệu Honda Dream 2 màu sơn nâu.
Cùng một chiếc mũ bảo hiểm màu vàng.
Trên mũ có dòng chữ Bắc Á Banh của nạn nhân Đặng Văn Thành sinh năm 1970.
Trú tại xóm 6 xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Tại bãi đất trống sau khu vực khách sạn Mường Thanh Hoàng Mai.
Thuộc khối Bắc Mỹ, phường Quỳnh Thiện, thị xã Hoàng Mai.
Từ những điều tra ban đầu, cơ quan công an đã thu thập được hình ảnh nghi phạm sát hại anh Đặng Văn Thành.
Cụ thể, đối tượng là nam giới, mặc quần áo màu sáng, dạng quần áo công nhân.
Sau khi gây án, đối tượng bị thương.
Trước đó, như INTV đã đưa tin, vào khoảng 7 giờ sáng ngày 14 tháng 10.
Giám đốc Bảo hiểm xã hội huyện Quỳnh Lưu Đặng Ngọc Thọ phát hiện anh Thành tử vong.
Trong tư thế nằm sấp, mặt bị đánh biến dạng.
Tại hiện trường có một viên gạch dính nhiều máu, nghi là hung khí giết người.
Theo ông Thọ thì có thể ban đêm kẻ xấu lẻn vào phá kết sắt.
Bị bảo vệ phát hiện nên đã ra tay giết người.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Vào rạng sáng ngày hôm qua, thì hàng chục trinh sát thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh.
Đã phối hợp cùng với công an quận 10 và đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội.
Ập vào kiểm tra quán bar Flyhouse trên đường Đồng Nai.
Khi thấy lực lượng chức năng thì hàng trăm người đã hốt hoảng tháo chạy.
Tuy nhiên mọi lối thoát đã bị chốt chặn.
Kiểm tra trong quán bar phát hiện một số túi ni lông nghi là chứa ma túy.
Một thùng nhựa chứa nước có màu đen nghi là rượu giả.
Khoảng 200 người có biểu hiện nghi vấn đã được đưa về trụ sở để điều tra.
Tình trạng mạo danh phóng viên các cơ quan báo chí để hoạt động phi pháp không phải là vấn đề mới.
Đặc biệt trong thời gian gần đây đã có nhiều đối tượng xấu.
Mạo danh phóng viên với nhiều thủ đoạn khác nhau để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Nhẹ thì dùng thẻ nhà báo giả để xin xỏ lực lượng cảnh sát giao thông bỏ qua lỗi vi phạm giao thông.
Nặng hơn thì dùng thẻ nhà báo giả để lừa đảo tống tiền doanh nghiệp.
Phản ánh của phóng viên INTV.
Thẻ nhà báo, giấy giới thiệu, phù hiệu, cấp hàm, bảng tên và cả trang phục của ngành thanh tra.
Tất cả đều là đồ giả và nhóm đối tượng này đã sử dụng để vào vai các phóng viên.
Đến làm việc với những doanh nghiệp có vi phạm về khai thác cát sỏi mà chúng tìm hiểu trước đó.
Của huyện Phú Xuyên thì cũng có biết được là hầu hết là các bến bãi này có cái sai phạm là thường thì chất tải nó so với quy định.
Trao đổi với các chủ.
thì tất cả đều là xin là đều bố trợ kinh phí đi đường
Từng làm phó tổng biên tập một tạp chí chuyên ngành, sau đó bị miễn nhiệm và không có việc làm.
đối tượng ngô văn hạ sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám
1978, trú tại Cầu Giấy, Hà Nội, đã rủ thêm hai đối tượng khác đi tống tiền các doanh nghiệp.
Bọn chúng tìm đến các doanh nghiệp kinh doanh vật liệu xây dựng và khai thác cát sỏi dọc sông Hồng.
Tự xưng là đoàn tiền trạm của thanh tra chính phủ đi khảo sát các doanh nghiệp khai thác cát sỏi.
Sau đó, các đối tượng đưa ra một số lỗi vi phạm của doanh nghiệp.
Và yêu cầu nếu không muốn phiền phức thì đưa tiền để cho qua chuyện.
đối tượng ngô văn hạ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám

Gần đây, liên tiếp xuất hiện các vụ việc mạo danh phóng viên.
Người đàn ông này tự xưng là nhà báo của VTV1, Đài truyền hình Việt Nam.
Đề nghị tổ công tác 141 Công an Hà Nội bỏ qua lỗi vi phạm giao thông của người thân.
Tuy nhiên, chiếc thẻ mà người này đưa ra đã được xác minh tại chỗ là thẻ giả.
Còn đây là đối tượng Lê Đình Hưởng, xưng danh là phóng viên của tạp chí Truyền thống và Phát triển.
Đã đến một số đơn vị của tỉnh Tuyên Quang làm việc.
Tuy nhiên, tổng biên tập tạp chí này đã khẳng định tòa soạn không có phóng viên này.
Đối với các đối tượng giả danh phóng viên hoặc các nhà báo thì các chủ doanh nghiệp.
Khi có các đối tượng đến giả danh và liên hệ thì hãy hết sức bình tĩnh, là phải có đầy đủ các thành phần trong đoàn kiểm tra.
Ví dụ như chính quyền địa phương hoặc các cơ quan chức năng trong một đoàn kiểm tra đến để yêu cầu kiểm tra.
Thì phải có đầy đủ giấy tờ và các thành phần tham gia của đoàn.
Nếu mà chỉ là giới thiệu là phóng viên mà không có đầy đủ các thành phần.
Thì có thể các chủ doanh nghiệp phải báo ngay cho chính quyền địa phương hoặc cơ quan công an.
Hoặc chính quyền địa phương để kiểm tra cũng như là xác định.
Đúng là cái việc kiểm tra của các cái thu thập thông tin cũng như của phóng viên có đúng sự thật hay không.
Tình trạng các đối tượng lợi dụng danh nghĩa phóng viên để hoạt động phi pháp.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín các cơ quan báo chí và gây bất ổn tình hình an ninh trật tự.
Việc bắt giữ và xử lý nghiêm các đối tượng này sẽ tạo tính gian đe chung trong toàn xã hội.
Đồng thời, về phía các cơ quan báo chí cũng cần tăng cường quản lý cán bộ.
Nhất là với các phóng viên, cộng tác viên không còn làm việc tại tòa soạn.
Một xe ô tô đang vận chuyển một số lượng lớn thuốc lá nhập lậu vừa bị tổ công tác công an.
Tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện bắt giữ trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Xe tải biển số 51D 42008 do tài xế Đỗ Minh Tường chú tại tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Vận chuyển trên 23 gói thuốc lá hiệu Z và hơn 1.450 gói thuốc lá hiệu Hero không có hóa đơn chứng tử.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế khai nhận số hàng trên của ông Lê Văn Thịnh.
Trú tại tỉnh Quảng Trị đi cùng xe.
Số thuốc lá này được đưa đến Đà Nẵng để tiêu thụ và hiện lực lượng công an đã chuyển giao.
Hai đối tượng cùng tang vật cho công an thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế mở rộng điều tra theo đúng thẩm quyền.
Chiều qua, xe khách dường nằm biển kiểm soát 12B 00478 di chuyển hướng Lạng Sơn Hà Nội.
Đoạn qua thôn Diễu, xã Dĩnh Trì, thành phố Bắc Giang đã bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Xe khách do Hoàng Văn Thành sinh năm 1990 điều khiển, chủ xe là anh Vũ Danh Dũng.
Trú tại thành phố Lạng Sơn. Ngọn lửa được cho là xuất phát từ khoang chứa hành lý.
Nhanh chóng lan ra và thiêu rụi toàn bộ xe. Thời điểm xảy ra cháy có 10 người trên xe.
Tất cả đều thoát nạn an toàn. Ban quản lý dự án cao tốc BOT Bắc Giang Lạng Sơn đã phối hợp.
Với lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Giang hướng dẫn phân làn tránh ủn tắc kéo dài.
Thưa quý vị và các bạn, thành phố Cảng Hải Phòng hiện có 98 cầu bến bốc xếp hàng hóa với tổng chiều dài cầu cảng hơn 14 km.
Hệ thống cảng biển Hải Phòng có nguồn hàng dồi dào, chiếm quá nửa khối lượng hàng hóa khu vực phía Bắc.
Tuy nhiên, do còn có nhiều điểm nghẽn về giao thông kết nối nên hệ thống cảng biển lớn nhất miền Bắc vẫn chưa tối ưu được công năng sử dụng.
Phân tích lý do thì cơ quan chức năng các địa phương chỉ ra rằng từ trước tới nay, đường bộ vẫn đang là phương thức vận tải.
Chiếm ưu thế cho việc rút hàng từ cảng.
Khi chiếm đến là 50.
Trong khi đó thì hạ tầng đường sắt do vốn đầu tư lớn mà hiệu quả không cao, cho nên cũng ít nhà đầu tư quan tâm.
Và điều này càng khiến cho hiện tượng ùn tắc đường bộ về sau phía sau cảng diễn ra thường xuyên, nhất là tại khu vực cảng Chùa Vẽ và Đình Vũ.
Ngoài ra thì còn những nguyên nhân sâu xa nào khác nữa thì ngay bây giờ mời quý vị theo dõi phản ánh của câu chuyện giao thông sáng ngày hôm nay.
Ba giờ chiều, tại tuyến đường từ cảng Hoàng Diệu di chuyển ra cảng Đình Vũ.
Lượng phương tiện bắt đầu tăng nhanh với những chiếc xe đầu kéo container.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Hai thời điểm trong ngày thường xảy ra ùn tắc là vào sau 9 giờ sáng đến trưa và từ khoảng 3 giờ chiều cho đến tối.
Nguyên nhân được chỉ ra là do lượng xe container lấy hàng tăng đột biến trong quãng thời gian này.
Hải Phòng là một thành phố cảng biển, là nơi đầu mối tập trung một lượng lớn xe vận.
Tải container hoạt động, đặc biệt là vào giờ cao điểm buổi sáng, chiều và tối đêm.
Đấy là những cái thời điểm mà cảng giải phóng hàng hóa, tập trung rất lớn những cái lượng xe đầu kéo về để mà giải phóng hàng hóa tại các cảng.
Thì đã gây ra một cái tình trạng hết sức phức tạp về trật tự an toàn giao thông trên tuyến địa bàn của đội cảnh sát giao thông số 4.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an thành phố Hải Phòng quản lý.
Ở dưới này thì mấy cái tuyến cao tốc thì tốt, nhưng mà vì cái mức phí cao quá.
Xe công là cũng không tham gia vào cái tuyến đường đấy mấy. Tuyến đường 5 này là bây giờ là cái mật độ giao thông là rất cao.
Thường xuyên là cái chiều đi và chiều về Hải Phòng giờ cao điểm là cứ phải anh em cứ phải dồn hôm thì 1 tiếng, hôm thì 2 tiếng đồng hồ.
Ở dưới khu vực cảng thì giao thông thì tương đối là tốt vì cái mới làm lại đường và cái hai chiều đường đều rộng rãi.
Nói chung là ở dưới cái cảng thì là thông thoáng, nhưng mà riêng cái tuyến đường gom Nguyễn Văn Ninh ấy,
Là thường xuyên ùn ứ, hầu như là ngày nào cũng thế.
Kể từ khi lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hải Phòng triển khai các biện pháp cấm xe container đỗ chờ vào cảng.
Tình trạng ùn tắc ngay cửa ngõ cảng đã được giảm tải đáng kể.
Tuy nhiên, một số bất cập về kết nối giao thông và hạ tầng giao thông phía ngoài cảng.
Vẫn đang khiến giao thông tại đây trực chờ những nguy cơ tiềm ẩn.
Ví dụ như ở vòng xoay giao nhau giữa đường cao tốc Hà Nội.
Hải Phòng với quốc lộ 5 được mệnh danh là vòng xoay lật xe.
Do vòng xoay quá lớn, độ nghiêng mặt đường không phù hợp.
Nên từ khi đưa vào sử dụng đã xảy ra hàng chục vụ lật xe container tại vòng xoay này.
Trực tiếp với các cái cổng cảng, các cái kho bãi trong một cái đoạn ngắn như thế nhưng mà có đến 15 điểm mở dải phân cách rất là lớn để tạo điều kiện cho các cái phương tiện hoạt động ra vào cảng.
Chính vì vậy nên là đây là một cái tiềm ẩn nguy cơ rất lớn về tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó thì quy định tốc độ tại cái tuyến đường này.
Đối với xe container là được chạy với tốc độ 70 km.
Chúng tôi thấy là cái điều kiện đó đã ảnh hưởng rất lớn.
Và đã xảy ra các vụ tai nạn giao thông liên quan đến xe container.
Từ thực tiễn tuần tra kiểm soát giao thông của lực lượng.
Nhiều kiến nghị để giải quyết vấn.
Đề bất cập hạ tầng giao thông.
Đã được cảnh sát giao thông công an thành phố Hải Phòng đề xuất với các cơ quan có thẩm quyền.
Tuy nhiên, đến nay nhiều kiến nghị vẫn chưa được xem xét thực hiện.
Khiến thực trạng giao thông ở đây vẫn còn khó khăn.
Vào tối qua tại Hà Nội.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Ban Chỉ đạo Trung ương.
Các chương trình mục tiêu quốc gia và Đài Truyền hình Việt Nam.
tổ chức chương trình cả nước chung tay vì người nghèo năm hai nghìn mười chín
Tới dự có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và các địa phương.
Các doanh nghiệp, doanh nhân, các nhà hảo tâm cùng các tầng lớp nhân dân.
Thông qua chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo.
Đã phát huy truyền thống đoàn kết tương thân tương ái.
Khơi dậy tình yêu thương, giúp đỡ lẫn nhau từ mỗi cộng đồng dân cư.
Cùng chăm lo cho người nghèo, củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Qua 3 năm triển khai, từ năm 2017 đến năm 2019.
Số tiền ủng hộ người nghèo qua quỹ vì người nghèo và chương trình an sinh xã hội là 9.656.
Tỷ đồng, trong đó ủng hộ qua quỹ vì người nghèo các cấp là 3.053 tỷ đồng.
Ủng hộ qua chương trình an sinh xã hội là 6.603 tỷ đồng.
Ban vận động Quỹ vì người nghèo Trung ương xác định mục tiêu nguồn vận động.
Qua chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo năm 2019.
Sẽ tập trung xây dựng mới và sửa chữa nhà.
Ở.
Trợ tiền mua vật tư, công cụ sản xuất, giống cây, con.
Hỗ trợ cho học sinh đi học, chữa bệnh, cứu đói đột xuất.
Và hỗ trợ người nghèo nhân dịp Tết Nguyên đán, ngày lễ lớn.
Đặc biệt, ưu tiên hỗ trợ làm nhà đại đoàn kết cho các hộ nghèo thuộc thôn bản.
Ấp của các xã đặc biệt khó khăn, hộ có thành viên là người có công với cách mạng.
Bên cạnh đó, việc hỗ trợ cũng được thực hiện thông qua chương trình an sinh xã hội.
Các công trình dân sinh tại cộng đồng nghèo.
Tổng kết chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo năm 2019.
Đã tiếp nhận được hơn 877 tỷ đồng, trong đó ủng hộ quỹ vì người nghèo 67 tỷ đồng.
Chương trình xã hội là 811 tỷ đồng. Thông qua Cổng Thông tin Nhân đạo Quốc gia.
Đã có trên 13 vạn tin nhắn với tổng giá trị 5 tỷ đồng ủng hộ người nghèo.
Hưởng ứng chương trình năm nay, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao số tiền 500 triệu đồng.
Được trích từ Quỹ Nghĩa tình đồng đội để ủng hộ Quỹ vì người nghèo Trung ương năm 2000.
Qua đó góp phần ý nghĩa thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững.
Và phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Đã đến thời lượng của mục có thể bạn quan tâm.
Thưa quý vị và các bạn, nguồn nước đầu nguồn của nhà máy nước sông Đà.
Bị nhiễm bẩn do có người đã đổ trộm dầu thải khiến cho người dân tại Hà Nội một số quận.
Đã phải sử dụng nước máy ô nhiễm có mùi khét nồng xen lẫn với mùi thuốc sát khuẩn clo trong suốt một tuần qua.
Vào ngày 15 tháng 10 vừa qua, thì Hà Nội đã công bố kết quả phân tích cho thấy.
Các mẫu xét nghiệm đều có hàm lượng styren thuộc nhóm các chỉ tiêu giám sát mức độ C.
Cao hơn giới hạn cho phép từ 1,3 đến 3,65 lần có từ dầu thải gây ra.
Hà Nội cảnh báo người dân không sử dụng nguồn nước từ công ty Sông Đà để ăn uống.
Vâng, và sau khi Hà Nội khuyến cáo là không dùng nước sông Đà để nấu ăn.
Thì rất nhiều cửa hàng tạp hóa, các siêu thị ở các khu vực trong thủ đô Hà Nội.
Đã cháy các mặt hàng nước lọc đóng chai những loại như là 1,5 lít, 5 lít và bình 20 lít.
Và giá của các mặt hàng này ở một số cửa hàng cũng đã bị đẩy lên cao.
Nhân viên tại các siêu thị cho biết là mỗi ngày các siêu thị nhập về rất nhiều nước.
Nhưng cho đến tối thì đã.
Hết hàng. Tại các siêu thị, giá nước lọc vẫn được bán theo giá niêm yết khoảng 23.000 cho đến 25.000 đồng.
Một bình loại từ 5 cho đến 6 lít, 9.000 đồng cho đến 12.000 đồng một loại 1,5 lít.
Tuy nhiên tại các cửa hàng bán lẻ thì có tình trạng là tăng loạn giá, đặc biệt là đối với bình nước 20 lít.
Theo nhân viên của một nhà phân phối nước lọc đóng chai tại Hà Nội.
Hiện tại đơn vị này đang còn trên 200 đơn đặt bình nước 20 lít thế nhưng lại không có hàng.
Tại một số nơi giá bình nước còn tăng gấp.

Thậm chí là có nơi lên đến 60.000 đồng một bình do các cửa hàng tự tăng khi thấy nhu cầu lên cao.
Cùng với việc là mua nước đóng chai để sử dụng tạm thời trong giai đoạn chờ các cơ quan chức năng xử lý.
Thì thị trường máy lọc nước cũng trở nên sôi động hơn.
Đã từ lâu thì người dân cũng đã tìm đến các cửa hàng để mua máy lọc nước về cho gia đình mình để sử dụng.
tuy nhiên trong mấy ngày gần đây thì nhu cầu của các cơ quan chức năng xử lý này
Dụng máy lọc nước càng tăng cao bởi nhiều người e ngại là nguồn nước vẫn chưa đảm bảo.
Đây là một khu trung cư mới đi vào hoạt động ít tháng tại thành phố Hà Nội.
Khuôn viên đẹp, giá cả tốt là điều làm cho hàng ngàn cư dân hạnh phúc khi được sở hữu căn hộ tại trung cư.
Tuy nhiên, niềm vui có nhà đẹp chưa được bao lâu thì người dân tá hỏa phát hiện những bất thường trong nguồn nước sinh hoạt.
Thì có nước sạch nhưng mà cái nguồn cung cấp nước sạch thì chắc.
Là chưa bảo đảm. Khi mà chúng tôi sử dụng nước thì chúng tôi nấu ăn thì luộc xương, luộc thịt là nó có cái màu đỏ.
Nước bẩn xuất hiện nhiều bất thường khi sử dụng hiện đang tồn tại tại nhiều trung cư tại Hà Nội.
Do đó, hầu hết cư dân trong các tòa trung cư trên địa bàn thủ đô đều tìm mua các loại bình lọc nước như một cứu cánh.
Thì thấy mọi người nói là dùng máy lọc nước nó đảm bảo an toàn hơn thì chúng tôi dùng thôi, chứ cũng không biết là như thế nào.
Không chỉ phổ biến trong thành phố, bình lọc nước cũng trở thành vật dụng quan trọng bậc nhất của nhiều gia đình ở nông thôn.
Hiện nay, thị trường có tới hơn 400 hãng máy lọc nước khác nhau.
Các thương hiệu chủ yếu đến từ Mỹ, Nhật, Hàn Quốc, Đài Loan, Thái Lan, Malaysia hoặc liên doanh với Việt Nam sản xuất.
Không chỉ đa dạng về mẫu mã, chủng loại, nguồn gốc, sản phẩm máy lọc nước trên thị trường hiện nay có mức giá chênh lệch khá lớn.
Từ vài triệu đến cả chục triệu đồng một sản phẩm.
Hiện nay trên thị trường thì có rất là nhiều các hãng máy lọc nước khác nhau.
Ví dụ như là A.O. Smith này, Kangaroo, Sunhouse, Karofi, Coway, từ dòng trung cấp đến dòng cao cấp.
Giá của một chiếc máy lọc nước thì nó sẽ dao động khoảng từ 4-5 triệu cho đến 11, 12 triệu cũng đều có.
Cái dòng máy lọc nước mà trung bình nhất thì nó là 7 lõi lọc mà giá khoảng tầm là 4 triệu đến 5 triệu.
Dòng cao cấp nhất nó sẽ là 10 lõi lọc và giá khoảng tầm 10 triệu cho đến 12.
Theo đại diện một nhà sản xuất máy lọc nước tại Việt Nam.
Giá bán máy lọc nước phụ thuộc vào số lượng lõi lọc và tầng lọc.
Máy có nhiều lõi lọc và thiết bị diệt khuẩn sẽ đắt hơn máy ít lõi lọc.
Ngoài ra, sản phẩm nhập khẩu nguyên chiếc sẽ đắt hơn sản phẩm nhập khẩu linh kiện về Việt Nam lắp ráp.
Trước tình trạng thị trường máy lọc nước trăm hoa đua nở, hàng giả, hàng kém chất lượng tràn lan.
Khiến cho nhiều doanh nghiệp và người tiêu dùng bất an.
Từ năm 2017, Viện Tiêu chuẩn Chất lượng Việt Nam, Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng.
Đã xây dựng hai tiêu chuẩn Việt Nam đầu tiên cho máy lọc nước sử dụng màng lọc dạng RO.
Hiện nay thì trên thị trường có hai loại máy lọc nước thông dụng, gồm máy lọc nước có sử dụng công nghệ RO và nano.
Mỗi loại đều có những đặc trưng và ưu nhược điểm riêng.
Để giúp cho quý vị và các bạn có cách lựa chọn máy lọc nước tốt và an toàn.
Cũng như là phù hợp với từng gia đình, chúng tôi xin đưa ra một số lời khuyên như sau.
Lọc nano thì có một ưu điểm đấy là sẽ tiết kiệm được nước.
Nó không có nước thải ra, đã lọc được khá là nhiều vi khuẩn, chất cặn bã trong nước.
Tuy nhiên thì dòng lọc nano thì có một nhược điểm, đấy là sẽ không lọc được một số các kim loại nặng trong nước.
Còn dòng lọc RO thì nó có một ưu điểm vượt trội hơn so với nano.
Đấy là sẽ lọc sạch được hoàn toàn một số các kim loại nặng, chất hữu cơ mà độc hại trong nước.
Nhưng mà đồng thời thì bởi vì quá trình lọc kỹ như vậy thì một số cái khoáng chất, vi khoáng chất.
Mà có lợi cho sức khỏe trong nước cũng sẽ mất đi trong quá trình là lọc RO.
Thì hai loại lọc này nó đều có ưu điểm và nhược điểm riêng.
Nhưng mà hiện nay thì mọi người vẫn thường là sử dụng màng lọc RO hơn.
Bởi vì là một số các nhà cung cấp máy lọc nước sử dụng công nghệ RO.
Họ sẽ có thêm những một phần các cái lõi lọc để bổ sung thêm vi khoáng chất có lợi cho sức khỏe.
Thông thường thì một chiếc máy lọc nước sẽ có khoảng tối thiểu là 6.
Lõi lọc và nhiều nhất hiện nay trên thị trường đang là 10 lõi lọc.
Đối với máy lọc nước mà 6 lõi lọc thì cái chất lượng nước ra đã được lọc sạch rồi, an toàn cho sức khỏe rồi.
Nhưng mà nếu mà có điều kiện mình có thể là lựa chọn lên cái sản phẩm mà có nhiều lõi lọc hơn.
Ví dụ như là 10 lõi lọc thì cái chất lượng nước ra nó vừa được lọc sạch.
Nó lại vừa được tăng thêm cái lượng khoáng chất, cái vi khoáng chất và một số chất dinh dưỡng có lợi cho sức khỏe.
Một lưu ý nữa đấy là khi mà sử dụng máy lọc nước là.
Khi mà sử dụng dòng lọc nước RO sẽ có nước thải ra và mọi người là thường hay thấy là nó sẽ tốn nhiều nước.
Nhưng mà cái nước thải của máy RO ấy thì không phải là nước độc hại.
Cái phần nước thải đây mình có thể tiết kiệm, mình có thể cho vào bể chứa.
Dùng để cọ nhà vệ sinh, đổ vào bồn cầu hoặc là lau nhà, tưới cây, cọ sân, rửa xe.
Tất cả những cái hoạt động hàng ngày đấy mình chỉ không dùng trong ăn uống và nấu ăn. Thì như.
Nếu mà sử dụng như vậy thì nó cũng không tốn nước một chút nào so với dòng RO.
Mà cái đảm bảo về chất lượng nước ra là vẫn là tốt hơn so với dòng.
Chúng ta vừa cùng nhau trải qua một nửa thời lượng của chương trình An ninh ngày mới.
Và rất hy vọng đã đem đến cho quý vị những thông tin hữu ích.
Còn bây giờ, mời quý vị cùng gặp gỡ các đồng nghiệp của chúng tôi ở trường quay phía Nam.
Để khám phá Sáng Phương Nam ngày hôm nay có gì đặc biệt.
xin mời trường quay sáng phương nam
Xin cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh và biên tập viên Thu Hương.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, trích cồ là loài chim hoang dã có màu sắc đẹp dễ nuôi và được thị trường ưa chuộng.
Thời gian gần đây, chim trích cổ được nhiều người dân ở các tỉnh miền Tây.
Như là tại Kiên Giang, Bạc Liêu, Hậu Giang nuôi để phát triển kinh tế gia đình.
Chim trích cồ dễ nuôi, dễ sinh sản, khi nuôi quen thì thả lan như gà.
Nhiều nông hộ thường tận dụng vườn cây ăn trái rồi rào chắn xung quanh để nuôi.
Trích cộ được nuôi thả lan trong vườn có thể ăn thịt, cá, lúa, rau củ quả các loại.
Nên không tốn nhiều chi phí thức ăn cũng như công chăm sóc.
Những hộ nuôi trích cồ cho biết, loài chim này được nhiều người nuôi làm cảnh giữ nhà.
Làm con mồi đi bẫy hoặc bán thịt thương phẩm.
Trích cua con sau một năm rưỡi nuôi sẽ bắt đầu đẻ trứng.
Mỗi năm trích cồ đẻ 3 đợt, mỗi đợt đẻ từ 2 đến 4 trứng.
Chim con sau một tháng nuôi được bán với giá từ 400 đến 500 ngàn đồng mỗi cặp.
Đối với con lớn sau 6 tháng nuôi, khi lông chim trổ màu xanh mướt.
Mỏ và mồng chim trổ màu đỏ sẽ được bán với giá từ 1 triệu đến 1 triệu 500 ngàn đồng mỗi con.
Hiện ở vùng đồng bằng sông Cửu Long, chim trích cổ ngoài thiên nhiên giảm nhiều.
Và chỉ xuất hiện sau mùa lũ, còn mùa nắng thì rất khan hiếm.
Chính vì vậy, mô hình nuôi chim trích cổ sinh sản, nhất là nuôi thương phẩm thay cho gà thả vườn.
Đang được nhiều người dân thực hiện vì giá chim trích cao hơn giá gà nhiều.
Trong khi về chỉ số thức ăn, một con chim rết ăn chỉ tầm 1 kg thức ăn mỗi tháng.
Chuyển sang một thông tin khác, Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa tổ chức hội nghị chuyên đề.
Về tình hình đầu tư và xuất khẩu thành phố giai đoạn năm 2000-2019 nhằm đánh giá thực trạng hoạt động xuất khẩu.
Từ đó đề ra định hướng giải pháp thúc đẩy xuất khẩu của thành phố trong thời gian tới.
Tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thành Phong, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đã yêu cầu các sở ngành liên quan.
Chỉ ra nguyên nhân của các khó khăn vướng mắt trong hoạt động xuất khẩu của thành phố.
Cũng như xác định vị trí hàng hóa của thành phố trong tổng thể sử dụng hàng hóa của thế giới.
Từ đó định hướng tháo gỡ những vướng mắt, định hướng phát triển phù hợp với giai đoạn sắp tới.
Theo đó, thành phố đang hoạch định chiến lược phát triển logistics trở thành ngành dịch vụ mũi nhọn.
Tuy nhiên, đây là thách thức không nhỏ, đòi hỏi thành phố phải đồng bộ cơ sở hạ tầng.
Mở rộng quy mô và nâng cao chất lượng logistics. Cái ngành logistics là cái lợi nhuận nó rất là thấp nhưng mà nó lại ảnh hưởng tới những cái hoạt động sản xuất kinh doanh khác, mà cái hành lang pháp lý và cái chính sách ưu đãi cho ngành không có thì nó không thúc đẩy được cái sự phát triển của ngành logistics. Các cảng đường sông, các cảng đường biển của tại Thành phố Hồ Chí Minh chưa khai thác hiệu quả và có xu hướng chuyển đổi thành các khu.
tuy nhiên đây là thách thức không nhỏ đòi hỏi thành phố phải đồng bộ cơ sở hạ tầng
mở rộng quy mô và nâng cao chất lượng logistics

tuy nhiên đây là thách thức không nhỏ đòi hỏi thành phố phải đồng bộ cơ sở hạ tầng

tuy nhiên đây là thách thức không nhỏ đòi hỏi thành phố phải đồng bộ cơ sở hạ tầng